Phần tiếp theo, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về thực trạng tại một số rạp hát cũ ở thành phố và lắng nghe ý kiến của những người đang trực tiếp quản lý, của các nghệ sĩ về vấn đề này.
Nhưng mở đầu chương trình hôm nay sẽ là những tin tức nổi bật của thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong tuần qua.
Sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi những nội dung chi tiết của chương trình.
Nếu như được xây dựng lại và hàng đêm sáng đèn, thì những nơi như thế sẽ là những địa chỉ văn hóa đặc sắc của thành phố ta.
Bây giờ là các cái nhà hát xuống cấp nó không phải chỉ nhà hát Bông Sen mà nó là cái của tất cả các cái nhà hát hiện tại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chính điều này thì lãnh đạo thành phố cũng lên lãnh đạo Sở Văn hóa của Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã biết rất nhiều.
Và cũng có nhiều phương án để mà triển khai cái địa điểm này.
Tháng vừa qua tôi được biết thông tin là sẽ xây một số cái nhà hát.
Cho các cái đơn vị nghệ thuật của thành phố, nhưng trong đó chưa có nhà hát Bông Sen.
Thì chúng tôi vẫn cứ phải hàng ngày kiếm sống, luyện tập bằng cái nhà hát này.
Chúng tôi tạm vá víp và xin kinh phí nhỏ giọt hàng năm của thành phố để cho chúng tôi.
Để chúng tôi nay thì sửa mua cái đèn, mai thì sửa cái sàn, cái nền.
Nhà hát Cải lương Trần Hữu Trang, đơn vị nghệ thuật hàng đầu của sân khấu cải lương thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian chờ hoàn thiện.
Trụ sở làm việc và rạp biểu diễn mới, được giao tạm thời quản lý và sử dụng rạp hát thủ đô.
Ở đường Châu Văn Liêm, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Về cơ sở hạ tầng, rạp Thủ đô cũng xuống cấp như rạp Kim Châu.
Và còn không có cả mặt bằng gửi xe cho khán giả.
Việc này khiến những buổi biểu diễn tại đây mất đi nhiều sức hấp dẫn.
Trong thời gian tiếp nhận cho đến thời điểm hiện nay, rạp Thủ đô là đã đi vào cũ kỹ, xuống cấp.
Ví dụ như.
Cơ sở vật chất, hệ thống điện nước, phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó thì cũng không có chỗ giữ xe nên hoạt động biểu diễn luôn gặp khó khăn.
Chúng ta muốn xây dựng cho nó đúng chuẩn đó của một cái rạp hát.
Đáp ứng được cái nhu cầu thưởng thức, đáp ứng được các cái phương tiện kỹ thuật.
Để làm sao về mặt hình thức nó có những cái cải biến để cho nó hấp dẫn khán giả hơn.
Thì bây giờ là cái đất, cái diện tích của các cái rạp cũ mà.
Chúng ta có đó, nó không đáp ứng được nữa.
Việc sửa chữa hoặc xây dựng lại những rạp hát cũ không chỉ đòi hỏi nguồn kinh phí lớn.
Mà còn có những yêu cầu khác về công năng, kiến trúc cho phù hợp.
Việc đó cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa cơ quan quản lý.
Ngành xây dựng và bản thân các nghệ sĩ của các đơn vị nghệ thuật.
Phóng sự ngắn về hiện trạng một số rạp hát ở thành phố vừa rồi.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Quý vị có thể xem lại chương trình vào lúc 15 giờ 30 ngày thứ hai.
Hoặc 9 giờ 30 ngày thứ ba hàng tuần.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình tuần sau.